Công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn là công trình thủy lợi trọng điểm trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Có chức năng cung cấp nước tưới cho hàng nghìn hecta lúa của vùng đồng bằng thuộc các huyện Hải Lăng, Triệu Phong và thị xã Quảng Trị.
Tuy nhiên, bước vào vụ sản xuất hè thu năm nay, việc cung cấp nguồn nước từ công trình này đang gặp nhiều khó khăn do các đợt bão lũ gây ra.
Hiện công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn bị xuống cấp nghiêm trọng, rất cần các giải pháp khắc phục kịp thời và các chuyên gia đầu ngành về thủy lợi đã vào cuộc.
Do các đợt mưa lớn gây lũ trong năm 2016 và 2017 đã làm phá vỡ phần kết cấu bê tông cuối sân tiêu năng tràn xả lũ với diện tích gần.
chiều dài sói lở hơn hai mươi m rộng ba mươi m và tạo ra nhiều hàm mếch trên công trình thủy lợi nam thạch hãn
Rộng 30 mét và tạo ra nhiều hàm ếch trên công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn.
Hiện trạng hố tiêu năng đang xói sâu hơn với độ sâu từ 7 đến 9 mét.
Nếu công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn bị vỡ, sẽ làm ảnh hưởng nghiêm trọng tới việc cung cấp nước tưới cho 15 hectare lúa.
Của vùng đồng bằng các huyện Hải Lăng, Triệu Phong, thị xã Quảng Trị, chiếm hơn 50% diện tích lúa của toàn tỉnh.
Đặc biệt là không thể cung cấp nước sạch cho hơn 86.000 người dân của thị xã Quảng Trị. Giải pháp trước mắt.

Không phân kỳ được nữa mà đã làm là làm luôn sau cái mùa lũ năm 2018 là phải giải quyết ngay.
Theo lãnh đạo ngành nông nghiệp và phát triển nông thôn tỉnh Quảng Trị.
Để xử lý triệt để phần hư hỏng, xói lở trên công trình thủy lợi Nam Thạch Hãn, phải đầu tư hơn 84 tỷ đồng.
Nhưng trong thời điểm hiện nay, nguồn lực của địa phương chưa thể đáp ứng được.